Tại chân cầu vượt Phú Thủy, quận Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã xảy ra sự cố một xe container bị sụt hố.
Để vỡ đường ống nước sạch cung cấp cho ba quận nội thành thành phố Hà Nội.
Và hàng nghìn hộ dân ở các quận Hoàng Mai, Hai Bà Trưng và Đống Đa có thể sẽ bị mất nước hoặc nước yếu do sự cố này.
Theo đó, nguyên nhân sự cố do một chiếc xe container chở cọc bê tông mang biển kiểm soát 15C.
Đã bị sụt hố đè vào hố phan xả cặn DN400 của đường ống thuộc công ty nước mặt sông Đuống.
Tại chân cầu vượt Phú Thụy, quận Gia Lâm, thành phố Hà Nội, khiến cho đường ống bị vỡ.
Tại hiện trường, mặt đường sụt xuống tạo thành hố rộng hơn 30 m, sâu 15 m, tuy nhiên không có thiệt hại nào về người.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, nhà máy nước đã ngắt van tổng, phối hợp với các lực lượng chức năng.
Huy động hàng chục công nhân đến sửa chữa đường ống.
Đến thời điểm hiện tại, một số điểm ở huyện Gia Lâm được cấp nước bình thường.
Còn các nơi khác tại ba quận Hoàng Mai, Hai Bà Trưng và Đống Đa vẫn đang bị tạm dừng cấp nước.
Theo kế hoạch, đến đêm nay mùng 3 tháng 6, nước sẽ được cấp trở lại bình thường.